các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Trong hoàn cảnh tương tự, cơ cấu chỉ 100 giường, nhưng hiện trung tâm đang điều trị cho hơn 250 bệnh nhân COVID-19 nặng, chủ yếu phải thở máy.
Lực lượng nhân viên y tế tại đây cũng chỉ có 20 bác sĩ, 30 điều dưỡng.
Với số lượng f vẫn tăng mỗi ngày và rải đều các địa phương.
Hiện hệ thống y tế tỉnh Nghệ An chịu áp lực rất lớn về nhiều mặt.
Trong đó thiếu nhân lực và vấn đề nan giải nhất.
Các trạm y tế thậm chí phải kêu gọi sự tham gia của đội ngũ y bác sĩ nghỉ hưu.
Trên địa bàn hỗ trợ vì việc huy động lực lượng từ các tuyến cho tuyến trên là không thể.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An.
Mỗi ngày trung bình có từ 1.500 đến 2.000 ca mắc mới.
Để giảm áp lực cho ngành y tế, giảm các ca bệnh nặng và tử vong do covid mười chín.
Mỗi người dân cần thực hiện tốt các biện pháp phòng dịch.
Các đối tượng F có triệu chứng nhẹ thì liên hệ với cán bộ trạm y tế.
Để được hướng dẫn điều trị tại nhà.
Hơn lúc nào hết, ngành y tế đang rất cần sự hợp tác, chia sẻ của nhân dân và người bệnh.
Để họ có thể thực hiện nhiệm vụ một cách tốt nhất.
Chúng tôi hy vọng mặc dù dịch bệnh đang có xu hướng căng thẳng hơn trên cả nước.
Nhưng quý vị và các bạn đừng buông xuôi, phòng bị của bản thân.
Đừng cho rằng ai rồi cũng thành F mà chủ quan nhiễm bệnh.
Bởi cơ địa mỗi người phản ứng với virus corona khác nhau.
Chúng ta không thể biết chắc mình có phải là người bệnh dễ chuyển nặng.
Nguy hiểm đến tính mạng hay không.
Chưa kể đến các nguy cơ hậu Covid-19 nặng nề mà hàng chục ngàn người hiện nay đang mắc phải.
Hãy cảnh giác và bảo vệ bản thân và gia đình khỏi covid.